Kịp thời xây dựng quy hoạch khảo cổ thì e là trước tốc độ phát triển như hiện nay, khó mà giữ được các di chỉ còn ẩn sâu dưới lòng đất. Bởi lẽ vì lợi ích kinh tế, người ta sẵn sàng gạt đi lợi ích về văn hóa. Thưa quý vị và các bạn, câu chuyện nan giải tồn tại hay không tồn tại.
cái chuyện này nó đi vào các định nghĩa kinh điển của unesco rồi

Ngày hôm nay, chúng tôi đã mời đến trường quay vị khách mời xin được giới thiệu Phó sư tiến sĩ Tống Trung Tín, Chủ.
Khảo cổ học Việt Nam. Trước tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình Góc nhìn văn hóa của chúng tôi. Mở đầu cho nội dung cuộc trò chuyện ngày hôm nay của chúng tôi thì tôi muốn đề cập.
đúng luật tức là khảo cổ phải điều tra phải thám sát
rồi phải dự đoán được tình hình

để mà mình tiến hành một cách bài bản và khoa học
Câu chuyện đó cũng đã từng xới lên ở những cấp có trách nhiệm ở những cái địa phương mà phải thực hiện.

cho khảo cổ học hay không

do vậy là nhà nước mới ghi ở trong điều luật của mình

tất nhiên tôi cũng đã trao đổi ở ngoài một số nơi rồi
nên dùng một cái từ nào đó dùng cái từ quy hoạch

và một số các cơ quan có thể hiểu lầm
Ở ngoài một số nơi rồi nên dùng một cái từ nào đó, dùng cái từ quy hoạch ấy, là người ta nghĩ đến quy hoạch ấy, nó là giống quy hoạch xây dựng. Do vậy là một số nơi có thể là người ta hiểu lầm.
Và một số các cơ quan hay những người đứng đầu.
Người ta thấy nói đến chữ quy hoạch ấy là người ta ngại.
Trong khi đó từ của UNESCO người ta cũng không dùng từ quy hoạch.
Người ta chỉ là kiểm kê và thống kê những cái di tích.
Và anh điều tra, anh biết được cái hiện trạng của nó.
Và anh quản lý trong các cái cơ quan có thẩm quyền của nhà nước.
Và biết và đề xuất những cái giải pháp hay những biện pháp cần thiết.
Khi mà phải xử lý hay là cứu di tích đó hay là bảo vệ di tích đó.
Tôi thấy hiện nay giới khảo cổ học họ hay dùng cái từ là.
Bản đồ khảo cổ học.
Bản đồ tức là nằm trong quy hoạch và nằm trong bản thống kê thôi.
Tức là anh biết cái vị trí đó.
Nhưng cái câu chuyện đó thì nó lại đẻ ra một cái vấn đề khác.
Trong cái bối cảnh của nước mình.
Nói ví dụ như ở các nước là anh điều tra nghiên cứu, anh phát hiện.
Và anh lên danh sách và anh ra được cái bản đồ.
Ra được cái sơ đồ, cái vị trí của cái di tích đó.
Thì không có vấn đề gì.
Nhưng ở nước mình ấy, nó lại có cái vấn đề.
Thứ hai xảy ra, tức là nếu không cẩn thận.
Thì là những cái anh mà nó có ý đồ không tốt.
Thì nó lại tìm cách để nó phá hoại cái di tích đó.
Cho nên cái này cũng nghiên cứu cẩn thận.
Và trong trường hợp cụ thể thì mình có thể là tính đến cái chuyện.
Tức là như thế nào thì hợp lý, như thế nào để phù hợp.
Với việc xây dựng danh sách đó, đồng thời kèm theo đó.
Là những cái sơ đồ, những bản đồ đi theo.
Theo ý kiến của ông là chúng ta dùng cái từ thống kê.
Kiểm kê và thống kê các cái di tích thì nó nhẹ nhàng. thì nó hợp lý hơn,
Và nó hợp lý và nó không gây nên cái người ta hiểu nhầm.
Tức là quy hoạch ấy, gần như ông quy hoạch, ông giữ đến cái chỗ đó thành của ông.
Thành của cái ngành đó hay thành của di sản nhà nước.
Tức là bất biến những cái cơ quan sở hữu hay là muốn xây dựng.
Hay muốn phát triển cái gì ở khu vực đó là không được nữa.
Ví dụ như là tôi biết cái di chỉ vườn chuối.
Cần phải theo cái quy hoạch của nhà nước, nó cần xây dựng những cái đô thị ở đó.
Thì là trong những trường hợp đó thì mình nên xử lý như thế nào?
Chỗ nào giữ, chỗ nào để, chỗ nào khai quật đi.
Và khi đó là các cái cơ quan người ta bàn với nhau, bàn thảo với nhau.
Để làm cho nó hợp lý.
Theo tôi tìm hiểu một số nơi thì người ta hiểu là.
Cho ông xây dựng cái bản đồ quy hoạch xong.
Có nghĩa là cái khu vực đó không đụng đến được nữa.
Hiểu như thế thì nó cũng rất là cứng nhắc.
Thành ra là các bên nó không hiểu nhau và không tiếp cận gần nhau để xử lý vấn đề chung được.
Theo tôi thì đây cũng chỉ là một cách gọi hoặc là cái khái niệm của một cái tên nó thôi.
Mà người ta quy hoạch tức là người ta hiểu theo quy hoạch xây dựng.
Chỗ này sẽ xây cái này, chỗ kia xây cái này, chỗ kia không bao giờ được đụng đến.
Thế còn gọi là quy hoạch khảo cổ nó không phải như thế.
Nó chỉ là cái anh biết để anh quan tâm và anh bảo vệ nó.
Và đồng thời để ra những cái giải pháp phù hợp, thích hợp đối với các cái trường hợp cụ thể.
Vâng, xin phép ông, trong chương trình này tôi vẫn dùng cái từ quy hoạch khảo cổ học.
Vậy thì cái lợi ích của cái việc chúng ta biết trước và quy hoạch khảo cổ học thì nó cái lợi ích như thế nào?
Bảo vệ được di sản, đơn giản thế thôi. Phải hiểu sâu sắc ý nghĩa của nó.
Tức là một cái đất nước là phải có di sản. Nó như là một cái dòng họ hay một cái tộc người.
Hay là một cái dân tộc nó phải có tổ tiên của người ta, phải có nguồn gốc.
Và không có di sản thì là anh không chứng minh được.
Tôi muốn quay lại về cái câu chuyện mà các di tích phải khai quật theo kiểu chữa cháy.
Như những ví dụ mà tôi vừa nêu phía trên, và ông cũng nói những cái thiệt hại mà.
Khi mà chúng ta khai quật chữa cháy nó diễn ra, ví dụ như chúng ta mất đi những hiện vật rất quý giá.
Vậy thì theo ông nguyên nhân do đâu?
Do các bên có trách nhiệm nên là chưa quan tâm quản lý. Nguyên nhân chính đấy.
Tức là bảo dừng là dừng, bảo thôi là thôi.
Thứ hai nữa, vào những cái đơn vị doanh nghiệp có những cái đơn vị nó ý thức rất tốt.
Thì là nó đề nghị với lại các cái cơ quan chuyên môn để mà bảo vệ.
Thế thì có những cái đơn vị ấy, thì người ta cũng vì nhiều lý do.
Tiến độ của người ta, rồi là kế hoạch của người ta.
Rồi là kinh phí tiền.
Tất cả thứ vân vân và vân vân.
Bao nhiêu thứ đi theo.
Thì là do vậy là cái việc tự giác để mà quan tâm đến vấn đề này thì hiện nay của chúng ta không phải là nhiều.
Với những cái bất cập trong cái việc mà xây dựng những cái quy hoạch hoặc là xây dựng những cái bản đồ cho khảo cổ học như ông vừa nói.
Thì tôi nhớ có một lần trong một lần phỏng vấn Phó sư tiến sĩ Tống Trung Tín thì ông có cho rằng.
Nếu không bảo vệ được các di tích, di chỉ, có nghĩa là ngành khảo cổ học sẽ chết.
Vậy theo ông thì ngành khảo cổ học hiện nay.
Đang ở vị trí và hiện trạng như thế nào?
Đang ở vị trí lắc lư.
Bởi vì là người thì không có này, di tích thì mất dần đi.
Sinh viên đào tạo thì người ta cũng kém hào hứng để mà vào để mà đi học.
Ví dụ như là mình so sánh với mấy cái nước xung quanh chẳng hạn.
Ta hiện nay cả nước là có khoảng 90 nhà khảo cổ học.
Nhưng mà ở Trung Quốc chẳng hạn thì là hay là Nhật Bản chẳng hạn.
Hay là bé như là Hàn Quốc, nó bé hơn mình chứ.
Nhưng mà nó có tới từ trên 12 đến 15 nghìn nhà khảo cổ học.
Và có tới hàng trăm cái cơ quan nghiên cứu khảo cổ học.
Đây ta chỉ có một cơ quan chính thức.
Ngoài ra là những cái cơ quan phụ họa đi theo thôi.
Vì thế cho nên là di tích là nó bị mất rất nhiều.
Di tích phá ngẫu nhiên.
Trong di tích này phá cố ý.
Thế rồi là có di tích chẳng hạn cũng không có người để mà xử lý kịp.
Thì đấy là cái chúng tôi đã nói ở hội nghị đại hội của Hội Khảo cổ học Việt Nam rồi.
Đây lại cũng cần sự quan tâm của các ngành nghề.
Của cả hệ thống chính trị.
Đòi hỏi đồng bộ cả về chính sách phát triển nhân lực, về mặt nghiên cứu.
Cũng như là đồng bộ về chính sách gọi là bảo vệ và bảo tồn di sản khảo cổ học.
Vừa rồi tôi có tham dự cái buổi họp báo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổng kết 9 tháng đầu năm.
Thì các anh có cho một cái thông tin đấy là đã có quyết định cho thăm dò khai quật 9 di chỉ khảo cổ học ở trên địa bàn cả nước.
Nhưng mà khi mà chúng ta chưa có những cái bản đồ khảo cổ học.
Chưa có cái sự quy hoạch cụ thể.
Thì cái việc thăm dò.
Khai quật khảo cổ học đấy nó có ảnh hưởng gì không?
Tất nhiên là ảnh hưởng rồi.
Bởi vì là ví dụ như mình muốn nghiên cứu một cái vấn đề nào đó.
Đối với di tích nào đó thì mình không biết được là di tích đó tìm ở đâu.
Làm như thế nào.
Do vậy nó ảnh hưởng đến cái việc mà xây dựng cái kế hoạch nghiên cứu.
Cũng là một phần là do mình đang nói, đang quan tâm.
Tức là xây dựng một cái quy hoạch khảo cổ học.
một cách bài bản.
Thế còn 9 di tích ấy,
Thì là đấy là.
Đối với lại khảo cổ học.
Thì là nó cũng rất là ít thôi.
Ở các nước thì là nó làm hàng một năm nó có hàng nghìn cuộc.
Người ta đủ người để làm.
Đủ kho tàng để làm.
Đủ kinh phí để làm.
Để mà bảo vệ cái di sản đó.
Tôi thấy là các cái đường lối chính sách của ta.
Thì là cực kỳ là coi trọng di sản.
Nhưng mà trong cái việc gọi là mình thực hiện, mình quan tâm tất cả các thứ.
Thì cái đó làm sao cho nó tương xứng với chính sách của Đảng và Nhà nước.
Nó vẫn còn rất là xa.
Cách đây hơn 20 năm, khi đang là giám đốc Sở Văn hóa Thông tin, giờ là Sở Văn hóa và Truyền thông Hà Nội.
Tiến sĩ Nguyễn Viết Chức đã từng phối hợp với Viện Khảo cổ học xây dựng một bản đồ quy hoạch khảo cổ cho Hà Nội.
Chủ yếu là bốn quận nội thành cũ.
Việc xây dựng bản đồ này diễn ra khá công phu.

Nói về vấn đề này, tiến sĩ Nguyễn Viết Chức cho biết.
Ý tưởng của tôi là lập một cái bản đồ khảo cổ học.
Để làm gì? Để đánh dấu những cái địa điểm rất là quan trọng.
những cái chỗ đấy mà bất kỳ cái công trình nào mà động vào thì phải rất là thận trọng
Thì cái công trình nào mà động vào thì phải rất là thận trọng.
Và tôi có dùng một cái thuật ngữ là khảo cổ học đi trước một bước.
Nhưng mà rất là tiếc, sau khi năm 2002 thì tôi được Đảng và Nhà nước trao cho nhiệm vụ khác.
Thì Hà Nội không biết là tiếp tục họ làm như thế nào.
Thực tế cho thấy nếu có quy hoạch khảo cổ học chi tiết và đầy đủ.
Thì việc nghiên cứu khảo cổ học sẽ được tiến hành một cách khoa học, hệ thống và bền vững.
Bởi tâm lý chung của các chủ đầu tư và đơn vị thi công đều rất ngại gặp phải.
Các dấu tích khảo cổ học khi đang thi công công trình.
Vì nếu phát hiện các dấu tích khảo cổ học.
Khu vực đó sẽ được tiến hành khai quật khảo cổ, ảnh hưởng lớn tiến độ của dự án.
tôi được biết vào khoảng những năm một nghìn chín trăm chín mươi tám hai nghìn
Viện Khảo cổ học Việt Nam từng xây dựng một bản đồ quy hoạch khảo cổ học cho.
cái bản quy hoạch này thì là một bản đồ quy hoạch cho hà nội
Thì theo đơn đặt hàng của Sở Văn hóa Thông tin, giờ là Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội.
Việc xây dựng này diễn ra khá bài bản và công phu.
Có sự tham gia của bốn vị sử học nổi tiếng mà trong giới sử học người ta hay gọi đấy là.
Lâm Lê Tấn Vượng, nghĩa là giáo sư Đinh Xuân Lâm, giáo sư Phan Huy Lê.
Giáo sư Hà Văn Tấn và giáo sư Trần Quốc Vượng.
Thưa ông thì số phận của cái bản quy hoạch đó giờ như thế nào?
Cái này lâu rồi mà tôi thì là người trực tiếp thực hiện.
Lãnh đạo của cái dự án này thì là.
Giáo sư Hà Văn Tân, đó là viện trưởng.
Còn các giáo sư khác là tham gia. Có thể nói là cái công lao rất lớn của tiến sĩ Nguyễn Viết Chức.
Lúc bấy giờ ông là Giám đốc Sở Văn hóa. Giám đốc Sở
Ông quan tâm đến vấn đề khảo cổ.
Và lúc bấy giờ là trong cái không khí cả nước.
Với lại Trung ương cũng chỉ đạo là chuẩn bị hướng tới cái 1.000 năm.
Cho nên cái tầm nhìn và tầm nhạy bén của ông thì là ông ấy đề xuất ra cái chương trình này.
Và lúc bây giờ là chưa có quy định nào.
Của trên, tức là yêu cầu phải làm cái này.
Nhưng mà phải nói là đúng là cái tầm nhìn như thế là.
Cho một cái thủ đô đầu tiên và đi đầu.
Trong điều kiện và cái bối cảnh lúc đó.
Thì có thể nói là mình cũng đã hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ này.
Đưa ra được cái sơ bộ về quy hoạch khảo cổ học của Hà Nội.
Và như vậy cho một cái nhìn có thể nói là tổng quan về di tích của Hà Nội trên nhiều phương diện.
Bây giờ là lần đầu tiên đưa ra một cái hệ thống bản đồ.
Rồi chấm điểm các cái di tích.
Đánh dấu và kiến nghị những cái quan trọng.
Sau đó theo quy định của tổ chức gì đó.
Thì người ta phải có cái phê duyệt.
Và làm những bước tiếp theo để phê duyệt.
Để gửi đến các nơi mà thực hiện cái đó.
Nhưng cái bước tiếp theo đó thì vì nhiều lý do.
Mình cũng không thể nói là Hà Nội người ta chưa tích cực.
Có thể là rất tích cực đấy.
Nhưng mà anh Chức anh cũng làm đến cái mức độ ấy.
Tôi cho là cái chức năng của anh như vậy là cũng quá tốt rồi.
Thế nhưng mà thế này này.
Nó bị xếp tổ, không phát huy được.
Bây giờ thì nó lạc hậu lắm rồi.
Từ đấy đến nay là hai mươi mấy năm rồi.
Thì là nó có nhiều tài liệu mới rồi.
Mở rộng đất đai nữa.
Nhưng mà mọi người chưa nhìn thấy rằng là cái đó.
Là có tác dụng tích cực cực lớn.
Trong cái việc là để cơ quan khảo cổ đề xuất với chính phủ.
Là khai quật cái địa điểm 18 Hàng Rượu.
Khi chính phủ và các bộ hỏi là các ông đã có nghiên cứu chỗ này chưa?
Đã đoán định chỗ này chưa?
Thì để chúng tôi bảo.
Có đoán định rồi, có làm rồi.
Và đã xây dựng được và khoanh vùng.
Khu vực này là chúng tôi đánh dấu đỏ.
Tức là gần như là cái chỉ giới đỏ về việc nghiên cứu và bảo vệ di sản.
Như vậy là nó cũng có phát huy đấy chứ.
Rõ ràng là nó tác dụng để thuyết phục với cấp trên.
Cấp trên lúc bây giờ người ta cũng không hiểu.
Người ta bảo chả có cái gì đâu, làm gì.
Thì là không có Hoàng Thành Thăng Long nữa.
Nhưng mà mình tổng hợp nhiều cái mình chứng minh.
Do vậy là chúng ta có được cái di sản.
Hoàng thành Thăng Long ngày nay.
Vâng, hiện nay tôi đang quan tâm đến cái số phận của cái bản quy hoạch đó ra sao vậy ạ?
Bản quy hoạch đó thì vẫn cất đi đâu không biết nữa.
Nhưng mà thế này, nhưng mà bây giờ so với bây giờ thì là lạc hậu lắm.
Nếu mà giả sử như quay lại làm lại.
Chúng ta làm lại từ đầu.
Thay đổi hoàn toàn.
Tức là bổ sung.
Bổ sung và thay đổi hoàn toàn.
Vì bây giờ cũng chưa làm Hà Tây.
Chỉ làm Hà Nội cũ thôi.
Với những phân tích của phó sư thì cái việc chúng ta phải có một cái bản đồ khảo cổ học là hết sức cần thiết.
Vậy thì để xây dựng một cái bản đồ khảo cổ học thì chúng ta cần một cái quy trình như thế nào?
Thực ra thì nó cũng không có gì khó đâu.
Nó chỉ là đưa vào cái chương trình xây dựng kế hoạch của một cái đơn vị.
Mà đơn vị chúng ta nói đây là đơn vị cấp tỉnh đấy.
Cấp thủ đô, cấp tỉnh, cấp thành phố, vân vân.
Đưa vào và ở thành phố những cái cơ quan theo cái đúng cái quy định của luật ấy.
Để người.
Ta có thể dành ra một ít kinh phí.
Cái kinh phí đó thì các nhà khảo cổ học với các nhà quản lý ở các địa phương đó.
Là sẽ đi điều tra, tiến hành và lập lên cái danh sách cũng như là cái sơ đồ kèm theo đó thôi.
Không có gì là quá phức tạp.
Ông vừa nói đến một cái chi tiết là những cái quy hoạch khảo cổ này có thể ở cấp tỉnh.
Họ có thể đề ra phương án để.
Dựng được. Đấy là nhiệm vụ của họ đấy.
Thế thì tôi có một cái chi tiết như thế này ạ.
Theo tôi được biết thì luật sửa đổi bổ sung của luật di sản văn hóa năm 2000.
Cũng đã quy định các địa phương có trách nhiệm xây dựng quy hoạch khảo cổ.
Kèm theo phương án bảo vệ hoặc thăm dò khai quật khi cần.
Thế nhưng cho tới nay thì trên cả nước chưa có địa phương nào hoàn thiện.
Và đưa quy hoạch này vào áp dụng trong thực tiễn.
Chúng ta cũng đã nói một số ở bên trên rất là nhiều vấn đề.
Những cái nhà lãnh đạo có thẩm quyền, có quyền thì người ta cũng chưa thật là hiểu sâu sắc.
Cái ý nghĩa, cái giá trị của nó.
Hoặc là hiểu một cách theo cái hướng tức là.
Nếu mà làm thì là nó cũng ảnh hưởng đến nhiều cái quốc kế dân sinh khác chẳng hạn.
Ví dụ như thế. Đấy, tức là hiểu chưa sâu sắc cho nên không quan tâm.
Bởi nếu quan tâm đọc luật thì người ta cũng tự biết được mình ở vị trí nào.
Mình phải làm cái gì và nói người có trách nhiệm ở đây tức là ai.
Có khi là chính của cụ ấy hay là của vị lãnh đạo đó.
Nhưng mà các vị lại nghĩ nó là của ai cơ.
Hình như là của ngành văn hóa hay của ngành di sản, nhưng thực ra không phải.
Tôi cho là.
Đây là vấn đề của hệ thống chính trị.
Bởi vì đọc luật là người ta quy định rõ như thế.
Cái này cũng phải là cả một cái hệ thống chính trị vào cuộc.
Tôi nói ví dụ đơn giản như là chống cái việc đem những cái di vật ngoại lai.
Và trong các đình đền chùa miếu mạo ấy.
Thì là bọn tôi là những nhà khoa học là nói nhiều, nhìn thấy nhiều và góp ý rất nhiều rồi.
Nhưng mà cái tác dụng là nó không lớn.
Nó chỉ ở từng lẻ tẻ, từng bộ phận người ta chú ý thôi.
Nhưng mà khi có một cái văn bản của Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch này.
Chị Đặng Thị Bích Liên chẳng hạn.
Một cái văn bản ấy thôi.
Nhưng mà cả nước là tạo nên một cái chiến dịch làm thế nào đó để chống lại cái di vật ngoại lai.
Thì cái việc này tôi cũng nghĩ là nó có một cái cú hích như thế.
Cũng khích như thế.
Hiện nay là ta chưa có cú hích.
Ví dụ như bộ trưởng với trách nhiệm của mình, hoặc bộ trưởng ủy cho thứ trưởng cũng được.
Mà có một cái văn bản yêu cầu các tỉnh.
Mà yêu cầu các tỉnh ở đây theo tôi là cũng lại phải cái cấp có quyền cơ.
Chứ còn nói là giám đốc sở văn hóa thì đúng rồi.
Đấy là trách nhiệm của anh ấy.
Nhưng mà giám đốc sở văn hóa thì nó lại không phải là người quyết định được kinh phí.
Lại phải có cái người nó quan tâm, xong có cái quyết định chung thành kinh phí.
Thì khi đó là các cái sở ban ngành liên quan ấy, người ta sẽ phối hợp với các cơ quan chuyên môn thực hiện.
Câu chuyện của ông khiến tôi nhớ đến.
Cái hội nghị khảo cổ học năm 2000.
Khi ấy ông đang là viện trưởng của Viện Khảo cổ học Việt Nam.
Thì có chia sẻ với cả cánh báo giới chúng tôi rằng.
Khánh Hòa sẽ là địa phương đầu tiên trong cả nước hoàn thành quy hoạch khảo cổ học.
2 năm sau đó, tại Hội nghị thông báo khảo cổ học lần thứ 48 năm 2000.
Cũng chính ông là người ngậm ngùi chia sẻ lại với chúng tôi rằng.
Thật đáng buồn khi mọi chuyện vẫn là một con số 0.
Cho tới thời điểm này Khánh Hòa họ đã có được cái bản đồ đấy chưa?
Không có cái gì cả.
Cho nên đi vào thực tế là quá nhiều vấn đề đặt ra.
Quá nhiều suy nghĩ.
Tôi thấy cái ví dụ mới nhất hiện nay đấy là chính là cái di chỉ khảo cổ học vườn chuối.
Đang xảy ra rất nhiều mâu thuẫn, cũng rất nhiều thách thức trong cái việc có tồn tại hay không tồn tại.
Và với sự quan tâm của giới sử học, giới khảo cổ học, các nhà nghiên cứu văn hóa.
Thì hiện nay họ đã cho phép bảo tồn một nửa diện tích của cái khu di chỉ đấy.
Với một cái ví dụ nhãn tiền như vậy, tại sao chúng ta không có những cái bài học?
Để chúng ta xử lý những cái di tích khác trong địa phận cả nước không?
Bài học thì nhiều và ví dụ thì nhiều, nhưng mà ai là cái người đi phát động cái đó?
Ai là người cầm trịch cái đó.
Ví dụ như có một đồng chí bí thư hay một đồng chí chủ tịch hỏi cái cách giải quyết như này hay làm như nào.
Thì khi đó là người ta sẽ ào vào.
Còn hiện nay là đây cứ nói như cuộc nói chuyện hôm nay cũng vậy.
Và nhiều cuộc nói chuyện khác nữa.
Bây giờ đi vào đâu?
Gửi cho ai?
Vậy thì hiện nay cái nhiệm vụ và chức năng của Hội Khảo cổ học Việt Nam là gì?
Chỉ có nghiên cứu khảo cổ học và tư vấn thôi.
Tư vấn chính sách.
Phát biểu như này này.
Rồi là phát biểu gửi các ý kiến đến chỗ hội đồng.
Ví dụ như Hội đồng Di sản Quốc gia hay là chỗ bộ.
Chỉ gửi đến thế thôi.
Thế còn Viện Khảo cổ học Việt Nam thì sao?
Bên Cà Mau chỉ đi nghiên cứu thôi và xin phép thôi.
Và cũng kiến nghị như hội.
Nếu mà những anh em ấy mà mạnh mạnh mạnh bạo hay là quan tâm đến cái kiểu chiều sâu và chiều rộng của vấn đề.
Chúng ta cứ.
Để cho những cái di tích di vật dần dần mất đi theo thời gian hay sao?
Nếu không có biện pháp gì thì chắc thế.
Tôi cho là thế.
Trên 90% di tích của thời kỳ Hùng Vương không còn.
Thì nếu những người quan tâm nhé.
Thì có phải đọc cái đó.
Ai là trách nhiệm của ai người ta biết, đúng không?
Đọc như thế là người ta phải nảy lên rồi chứ.
Phải chỉ đạo các cái tỉnh hay các cái ông quản lý cho các thứ làm như thế nào chứ.
Nhưng mà rõ ràng là gần như là.
Có lẽ là không.
Với tư cách là một người làm nghề thì ông mong muốn điều gì để giữ gìn lại những cái hiện vật di sản đang mất dần đi theo thời gian?
Mong nhất tức là những cái cơ quan có trách nhiệm, những cơ quan có thẩm quyền.
Sẽ làm sao cùng với các nhà khoa học đồng bộ tiến hành các cái biện pháp.
Mà bảo vệ được di sản, bảo vệ được di tích khảo cổ học.
Đấy là cái mong mong nhất.
Trong đó có cái việc xây dựng những cái quy hoạch, những cái bản đồ khảo cổ học ạ.
Đấy là một cái giải pháp mà người ta nhắc rất nhiều hiện nay.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn sự góp mặt của Phó sư Tiến sĩ Tống Trung Tín trong chương trình Góc nhìn văn hóa ngày hôm nay của chúng tôi.
Thưa quý vị và các bạn, mâu thuẫn bảo tồn và phát triển là một dạng mâu thuẫn chẳng hề mới mẻ và chưa bao giờ bớt gay gắt.
Những lợi ích quá lớn thông qua sự lợi dụng quy hoạch, phát triển kinh tế xã hội, quy hoạch đô thị hóa.
Là nguyên nhân hàng đầu dẫn tới các quy hoạch bảo tồn di sản văn hóa bị chèn ép và vô hiệu hóa.
Vì vậy, phải sửa chữa từ bản quy hoạch tổng thể chung của các địa phương, trong đó quy hoạch bảo tồn di sản văn hóa.
Phải được đặt lên hàng đầu và có tầm quan trọng lớn.
chương trình góc nhìn văn hóa của chúng tôi xin tạm dừng ở đây
Xin chào và hẹn gặp lại.